Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 91.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện, hỗ trợ đưa người bệnh đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Trưa nay khi tổ chức tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 91 đoạn qua thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú.
Tổ công tác phát hiện một người phụ nữ bị ngất nằm trên vỉa hè.
Có hai người phụ nữ khác đang đỡ và chăm sóc.
Qua thăm hỏi kiểm tra tình trạng sức khỏe, nhận thấy người phụ nữ có dấu hiệu của bệnh tai biến mạch máu não.
Nếu không kịp thời chữa trị sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Tổ công tác đã sử dụng xe ô tô đặc trủng chở người phụ nữ cùng với gia đình đến trung tâm y tế huyện Châu Phú để cấp cứu kịp thời.
Bệnh nhân tên Đỗ Thị Ánh Hồng, trú tại địa phương.
Theo các bác sĩ, bà Hồng được đưa đi cấp cứu đúng khung thời gian vàng nên không nguy hiểm đến tính mạng. Sáng.
Lê Văn Hưng, Phó trưởng Công an phường 5, thành phố Sóc Trăng, bị thương trong khi làm nhiệm vụ. Chiều ngày 24 tháng 2, Công an thành phố Sóc Trăng và Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh phối hợp với lực lượng chức năng đến làm việc giải quyết vụ xô xát đánh nhau do mâu thuẫn giữa các học viên tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Trong quá trình làm việc, một số học viên đã kích động các học viên khác chống đối lực lượng chức năng.
Phá cửa phòng ở, đập phá đồ đạc, đánh đuổi cán bộ quản lý và lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Trong đó, 4 cán bộ chiến sĩ đã bị đa chấn thương ở vùng mặt, tai, lưng, tay và chân nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị.
Liên quan đến vụ việc tại trung tâm cai nghiện ma túy Sóc Trăng, tính đến trưa ngày hôm nay đã có 103 trại viên trong số gần 200 người trốn trại.
Được các lực lượng chức năng, địa phương và gia đình đưa trở về trại.
Số còn lại đang tiếp tục được lực lượng chức năng tìm kiếm và vận động trở lại.
Hai người đã tử vong trong một vụ sập giếng xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại thôn 2, xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng tới hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Khi đang đào giếng thì bất ngờ đất đá trên mặt giếng đã sụt lún thành hố rộng và vùi lấp người đang đào giếng ở phía dưới.
Thông tin ban đầu, có hai nạn nhân đã tử vong do bị bùn đất vùi lấp, gồm Nguyễn Duy Thăng sinh năm 1986 và Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1970.
Cùng chú tại thôn 2 xã Ba Trại, huyện Ba Vì.
Nguyên nhân của vụ việc bước đầu được xác định là do nền địa chất ở đây kém nên khi có hố sâu tạo nên hiện tượng sạt đất.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì đã thực hiện công tác cứu hộ.
Huy động cả máy xúc đến hiện trường.
Tuy nhiên, do lượng đất sụt quá lớn, các nạn nhân nằm ở vị trí sâu nên đến 16 giờ chiều nay, thi thể các nạn nhân mới được đưa lên.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Lẹ, sinh năm 1987.
Trú tại xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ, vào sáng ngày 6 tháng 2, một người đàn ông trú tại xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình đang đứng chờ người thân ở khu vực chợ Tam Bình.
Thì bị Nguyễn Thị Lẹ giật sợi dây chuyền mà ông đang đeo ở trên cổ.
Tuy nhiên, người đàn ông đã chi hô, phối hợp cùng người dân bắt giữ được Lẹ giao cho cơ quan công an.
Sợi dây chuyền bị cướp giật có tổng giá trị là khoảng 194 triệu đồng.
Nhiều nghi thức xưa đã được phục dựng, mang theo những thông điệp, những ước mong của bao thế hệ trao truyền được gửi gắm thông qua các lễ hội.
Tuy nhiên, không từ bỏ âm mưu chống phá, các thế lực thù địch phản động vẫn chưa thôi chiêu trò suy diễn, bôi lem các lễ hội truyền thống, lấy văn hóa để xuyên tạc chính trị.
Đài Á Châu Tự Do RFA mới đây dẫn lại bài viết của Nguyễn Ngọc Già, đối tượng phản động tự xưng nhà phản biện xã hội, đã bị kết án tù vì tội tuyên truyền chống nhà nước Việt Nam.
Bàn về lễ tịch điền, nhưng đối tượng lại hướng ngay sang chuyện nhân sự cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam với những lời lẽ bằng đậm tính suy diễn vô căn cứ.
Vợ bỏ ngỏ câu hỏi về sự vắng mặt của Chủ tịch nước trong ngày hội xuống đồng lớn nhất đồng bằng Bắc Bộ và những băn khoăn xung quanh hình ảnh Thủ tướng thăm đồng ngày đầu năm.
Thực chất, chúng đang thô thiển đánh tráo khái niệm, rồi trơ trẽn xuyên tạc nhằm phá hoại về mặt chính trị.
Âm mưu đằng sau những cái luận điệu xuyên tạc trên internet, mạng xã hội của các đối tượng đó là nhằm xuyên tạc công tác tổ chức lễ hội, bôi nhọ danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, từ đó để hướng sự chỉ trích, công kích của dư luận đối với Đảng, Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo.
Tái hiện hình ảnh nhà vua xuống đồng kéo đường cày đầu tiên của.
Năm mới là để động viên bà con tích cực tăng gia sản xuất, cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Thế nhưng, hơn chục năm nay, kể từ khi lễ tịch điền được phục dựng, nghi thức này luôn bị các đối tượng bôi lem, suy diễn, cho rằng việc chúng ta tôn vinh nông nghiệp, tôn vinh con trâu cái cày là đi ngược với sự phát triển vận động của xã hội hiện đại.
Đây là những suy nghĩ vô cùng ấu trĩ.
Đấy là một cái sự đánh tráo khái niệm rất thô thiển.
Nền nông nghiệp Việt Nam bắt đầu từ con trâu như chúng ta biết.
Cho nên việc muốn trở lại, không có cổ thì làm sao có kim.
Nói lại truyền thống xưa để soi sáng cho ngày nay.
Đó cũng là một cái truyền thống, là một thứ đạo của người Việt Nam đó.
Những cái thông điệp ở trong quá khứ ấy, thì chúng ta cần phải đặt những cái thông điệp đó ở trong những cái điều kiện và hoàn cảnh của quá khứ.
Chúng ta không nên lấy con mắt của người đương đại, lấy con mắt của người ngoài cuộc để đánh giá những hiện tượng.
Của lịch sử và của người trong cuộc.
Ngoài ra cũng phải thẳng thắn thừa nhận một số lễ hội vẫn còn những hạt sạn trong khâu tổ chức.
Về thương mại hóa lễ hội, chen lấn xô đẩy, biến tướng, mê tín dị đoan hay một số nghi thức lạc hậu không còn phù hợp với xã hội hiện nay.
Các đối tượng thường thêm thắt, bóp méo, đánh đồng những hiện tượng này.
Coi đó là bản chất để thêm một lần nữa xuyên tạc về công tác bảo tồn văn hóa của chúng ta.
Thứ nhất là nó gắn với lại bản chất của lễ hội là một cái cuộc vui đông người.
Chúng ta vẫn nói là nhạt xem bơi, tả tơi xem hội chẳng hạn.
Thứ hai nữa thì các cái biến tướng ấy, nó ở trong một số những cái lễ hội cụ thể thôi.
Chứ không phải là tất cả phổ biến ở rất nhiều các cái lễ hội khác nhau.
Các thế lực thù địch sẽ lợi dụng cái việc những sơ suất, những hạt sạn, những sơ suất nào đó.
Của một ban tổ chức lễ hội tại một lễ hội cụ thể nào đó.
Và thổi phồng lên thành một nhược điểm lớn và bắt đầu xuyên tạc, bịa đặt, gán ghép.
Những ý nghĩa chính trị nào đó để nói xấu chế độ ta.
Thì đây là điều mà nhân dân phải hết sức cảnh giác.
Lấy văn hóa làm cái cớ để xuyên tạc chính trị, bỉ bôi đường lối chủ trương của Đảng.
Bôi đen bức tranh thượng tầng kiến trúc của đất nước.
Thái độ ti tiện, phản văn hóa. Phản bác lại những lập luận đó không gì khác.
Chính là việc chúng ta phải bảo tồn và tôn vinh các lễ hội truyền thống.
Bởi văn hóa còn thì dân tộc còn.
Nhận thức rõ đâu là giá trị tinh hoa của lễ hội để phát huy.
Và đâu là những tồn tại bất cập để điều chỉnh?
Đó là cách chúng ta tôn trọng lịch sử, tôn trọng văn hóa dân tộc.
Trong quá trình tổ chức lễ hội thì chúng ta cần phải nhận thức rõ.
Những tinh hoa giá trị của một lễ hội cụ thể nào đó.
Và chúng ta phải giữ.
Gìn những tinh hoa đó và phải rất thận trọng khi bổ sung thêm.
Những chi tiết mới, những tình tiết mới trong kịch bản tổ chức lễ hội.
Tổ chức lễ hội sao cho phù hợp nhất, tiết kiệm, an toàn, lành mạnh.
Ngành văn hóa trong nhiều năm qua đã có nhiều văn bản.
Gần nhất, chúng ta có Nghị định 110 về việc quản lý và tổ chức lễ hội.
Trên lãnh thổ Việt Nam.
Những hình ảnh chưa đẹp trong các lễ hội của vài năm trước.
thật ra trong những lễ hội này
Thay vào đó là niềm vui của người đi chơi hội, văn minh, an toàn.
Và trọn vẹn ý nghĩa của ngày xuân.
4, 5 năm về đây thì tôi thấy là đến đền Trần này.
Thì không có còn cái sự chen lấn nhau nữa.
Đường thông thoáng, đi vào là rất là thuận lợi.
Ngoài những cái mà lễ hội thường xuyên trong kế hoạch đã xây dựng.
Thì có cái điểm mới hơn là năm nay là cái bộ tiêu chí.
Về văn hóa lễ hội môi trường trong lễ hội.
Và cũng đã được.
Coi như là quảng bá và xây dựng.
Mà đã được niêm yết ở các nơi.
Từ cái khâu mà đón tiếp ở ngoài cổng lễ.
Đến khâu mà dẫn du khách đến những cái điểm gửi xe.
Rồi dọc đường đi là chúng tôi không hề bị làm phiền.
Bởi bất cứ một cái những người ăn xin.
Hoặc những người bán hàng rong.
Mà cái không khí rất là trang nghiêm và rất là lịch sự văn minh.
Không có chèo kéo mời khách mua vé nữa.
Mà là ban tổ chức bán vé luôn.
Tôi rất là cảm giác rất an toàn.
Chúng ta gìn giữ những giá trị tốt đẹp.
Trong lễ hội truyền thống.
Để từ đó trở thành không chỉ là sức mạnh nội sinh của dân tộc.
Mà còn giúp chúng ta gìn giữ những cái giá trị.
Tạo ra một cái niềm tin đối với lại sự phát triển văn hóa của đất nước.
Và lan tỏa sang cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Hình thành nên các cái hình ảnh đẹp.
Những cái thông điệp tuyệt vời.
Từ các lễ hội này ở các địa phương khác nhau. Nếu.
Chúng ta biết cách khai thác thì bản thân các lễ hội.
Nó trở thành các cái nguồn tài nguyên văn hóa.
Trở thành các cái nguồn vốn xã hội, vốn văn hóa.
Để chúng ta có thể phát huy để mà thu hút.
Cộng đồng thu hút về khách du lịch.
Đến để mà phát triển kinh tế xã hội.
Bữa ấy mưa xuân phơi phới bay.
Hoa xoan lớp lớp rụng vơi đầy.
Hội chèo làng Đặng đi ngang ngõ.
Mẹ bảo thôn Đoài hát tối nay.
Trong tâm thức của người Việt.
Những ngày hội xuân bao giờ cũng là những ngày háo hức tươi vui nhất.
Phát huy giá trị của các lễ hội.
Nói rộng ra là câu chuyện của chấn hưng văn hóa.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Văn hóa còn thì dân tộc còn.